Toàn, đồng thời hỗ trợ lai dắt tàu cá về bờ. Đến 22 giờ ngày 14 tháng 4, tàu SAR 412 đã lai dắt tàu cá gặp nạn cùng 11 ngư dân về Đà Nẵng an toàn. Trưa ngày 14 tháng 4, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 nhận được thông báo của Ủy ban Nhân dân xã Thổ Châu, huyện Phú Quốc.
Đề nghị hỗ trợ cấp cứu một ngư dân là anh Trần Văn Thi, 34 tuổi, cư trú tại ấp Ngự, xã Thổ Châu, bị xuất huyết tiêu hóa mức độ nặng.
Qua hơn 3 ngày điều trị, bệnh tình ngày càng có chiều hướng xấu nên không chuyển kịp thời lên tuyến trên sẽ nguy hiểm đến tính mạng.
Trước tình hình đó, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã điều động tàu Cảnh sát biển 9003 đang thực hiện nhiệm vụ trên biển khẩn trương cơ động vào đảo Thổ Châu tiếp nhận bệnh nhân để đưa về Phú Quốc.
Đến 18 h 30 phút ngày 14 tháng 4, anh Thi được tàu cảnh sát biển 9003 đưa về cảng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 4 và được xe cứu thương của đơn vị nhanh chóng chuyển đến Bệnh viện Đa khoa huyện Phú Quốc để cấp cứu điều trị.
Đây là việc làm thắm đượm tình quân dân của cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4, góp phần tăng cường mối đoàn kết, gắn bó quân dân, làm sâu đậm hơn hình ảnh người chiến sĩ cảnh sát biển trong lòng nhân dân trên vùng biển đảo Tây Nam của Tổ quốc.
Việc làm này càng có ý nghĩa khi tới đây Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 sẽ triển khai mô hình công tác dân vận cảnh sát biển đồng hành với ngư dân tại xã đảo Thổ Châu.
Tại đảo Lý Sơn những ngày qua, tranh thủ thời tiết thuận lợi, các đơn vị thi công đã khẩn trương đẩy nhanh tiến độ xây dựng cảng Bến Đình, cảng giao thông lớn nhất ở đảo Lý Sơn.
Việc hoàn thành sớm cảng giao thông Bến Đình tại huyện đảo Lý Sơn sẽ góp phần giải quyết tình trạng quá tải hiện nay, đồng thời đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân và khách du lịch, phục vụ phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an ninh quốc phòng trên đảo.
Cảng giao thông Bến Đình có quy mô 8 hectare trên bờ và mặt nước.
Cùng hệ thống kè bao bảo vệ dài hơn 500 mét, đường dẫn cầu tàu dài 240 mét cùng nhiều hạng mục như nhà ga, khu bán vé với vốn đầu tư 200 tỷ đồng.
Sau khi hoàn thành và đưa vào sử dụng, cảng Bến Đình có thể tiếp nhận cùng lúc tàu trọng tải 1.000 đến 2.000 tấn.
Hiện nay, các đơn vị thi công tập trung xây dựng bờ đê chắn sóng, aerobot chắn sóng, cầu cảng chính, nhà ga.
Sau hơn 5 tháng triển khai, đến nay đã đạt gần 30% khối lượng, chủ yếu là các hạng mục như cầu cảng, đê chắn sóng.
Hiện các đơn vị đang khẩn trương thi công đẩy nhanh tiến độ hoàn thành các hạng mục chính để dừng kỹ thuật trước mùa mưa năm nay, bảo đảm an toàn cho công trình đã thi công.
Dự kiến cảng giao thông này sẽ hoàn thành vào tháng 5 năm 2020.
Trường Đại học Phú Yên và Viện Toán học ngày 14 tháng 4 phối hợp với Hội Toán học Việt Nam tổ chức hội thảo khoa học với chủ đề Giảng dạy toán học trong trường đại học cao đẳng.
Tham dự có các nhà khoa học, giảng viên đến từ 80 đơn vị là các học viện, trường đại học cao đẳng trong cả nước.
Hiện nay các trường đại học cao đẳng đều cắt giảm số giờ dạy môn toán nên việc giảng dạy rất nặng nề.
Đối với những chuyên ngành không đào tạo chuyên sâu thì toán chỉ là một môn bổ trợ.
Ngoài ra môn toán được giảng dạy còn mang tính hàn lâm, quá sâu về chuyên ngành.
Khuynh hướng chung của các trường đại học và cao đẳng, tức là các trường cắt cái số giờ giảng dạy.
Nói chung nó đều bị cắt số giờ cả.
Quan điểm cá nhân của tôi thì cho rằng chúng ta phải hội nhập hơn, phải học tập các cái nước phát triển về cái cách người ta dạy toán.
Nó không quá ư là sâu về chuyên ngành của toán mà nó phải mang cái tính ứng dụng nhiều hơn.
Nhấn mạnh vai trò của toán, các nhà khoa học cho rằng không nên cắt giảm quá nhiều số tiết học của môn này.
Nhất là ở những trường kỹ thuật, nếu không học toán thì sẽ không có nền tảng để học các môn chuyên ngành tốt được.
Muốn sinh viên nhận thức được vai trò của môn toán thì giảng viên phải làm rõ được tính ứng dụng.
Toán học mang những giá trị chung nhưng khi ứng dụng vào từng lĩnh vực thì lại khác.
Đào tạo đại học này nó gắn với những cái đơn đặt hàng.
Theo từng cái mục tiêu một. Vì vậy chúng ta không thể đánh đồng nó giống nhau được.
Ví dụ như đối với toán của các trường chuyên toán thì phải học toán tới cái mức để sao cho các em sau này trở thành những nhà chuyên gia toán học, những nhà toán học.
Nhưng những người mà ở các trường về nghiên cứu toán cho ứng dụng thì phải có cái tính chất thực hành về ứng dụng sao cho cái toán cho cái ứng dụng đấy.
Nó có cái lợi ích cho cái việc mà vận hành cho các cái công việc sau này.
Cái toán học cho mỗi một cái trường, cho mỗi một cái ngành nghề.
Nó có những cái tiêu chí, có những cái mục tiêu mà mình phải căn cứ vào đó để mình quyết định cái chương trình cũng như là cái cách giảng dạy.
Cũng theo các nhà khoa học, một vấn đề cần lưu ý nữa là việc biên soạn giáo trình các môn toán phải theo hướng ứng dụng.
Vì sinh viên hiện nay đang được khuyến khích tự học.
Chương trình xin được tiếp tục với một số thông tin quốc tế đáng chú ý.
Trong một tuyên bố mới nhất, Bộ Quốc phòng Mỹ cho biết Bộ.
Trưởng Quốc phòng James Mattis sẽ bắt đầu chuyến thăm các nước Trung Đông và châu Phi từ ngày 18 tháng 4 tới.
Cuộc công du của Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ diễn ra trong bối cảnh căng thẳng với Nga.
Sau khi Mỹ không kích căn cứ không quân của Syri.
Trong chuyến thăm từ ngày 18 đến ngày 23 tháng 4 tới các nước Ả Rập Xê Út.
Ai Cập, Israel, Qatar và Ghibli, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ James Mattis sẽ tái khẳng định các liên minh quân sự chủ chốt của Mỹ.
Và thảo luận các nỗ lực hợp tác nhằm chống lại các hoạt động gây bất ổn và đánh bại các tổ chức khủng bố cực đoan.
Tại Israel, Bộ trưởng Mattis sẽ có cuộc hội đàm với Thủ tướng nước chủ nhà Benjamin Netanyahu.
Và Bộ trưởng Quốc phòng Avigdor Lieberman.
Ông Mattis và các đồng minh trong khu vực cũng dự kiến thảo luận về ảnh hưởng gia tăng của Iran.
Đây sẽ là chuyến công du nước ngoài thứ tư của Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ kể từ khi nhậm chức dưới quyền Tổng thống Donald Trump.
9 ngày trước khi diễn ra vòng bỏ phiếu đầu tiên bầu cử Tổng thống Pháp.
Cuộc chạy đua vào Điện Elysee đang trở nên khó đoán hơn bao giờ hết.
Khi mà các cuộc thăm dò cho thấy cả bốn ứng cử viên hàng đầu.
Đều có cơ hội lọt vào vòng hai.
Và tâm lý bất mãn với nền kinh tế đất nước khiến ngày càng nhiều cử tri Pháp.
Quay lưng lại với các đảng lớn truyền thống.
Cuộc thăm dò mới nhất cho thấy ứng cử viên trung dung độc lập Emmanuel Macron.
Và ứng cử viên cực hữu Marine Le Pen đều sẽ nhận được 22% phiếu bầu.
Trong vòng một cuộc bầu cử vào ngày 23 tháng 4 tới.
Trong khi tỷ lệ ủng hộ dành cho ứng cử viên cực tả Jean-Luc Mélenchon là 20%.
Khoảng cách 3% giữa top 4 ứng cử viên hàng đầu nằm trong phạm vi sai số.
Của các cuộc thăm dò đồng nghĩa với việc cuộc đua rất khó đoán định.
Cũng theo các cuộc thăm dò, khoảng 1 phần 3 trong số 45,7 triệu cử tri Pháp.
Có thể bỏ phiếu trắng.
Trong khi một số nhà phân tích cho rằng số lượng cử tri đi bầu cử đông.
Sẽ có lợi cho hai ứng cử viên Macron và Fillon. Các cuộc thăm dò cũng cho thấy.
Bà Le Pen và ông Mélenchon cũng có thể được lợi nếu lượng cử tri là người trẻ.
Và tầng lớp lao động đi bầu cao.
Cảnh sát thành phố Istanbul của Thổ Nhĩ Kỳ vừa bắt giữ 7 người lên kế hoạch.
Tiến hành các vụ tấn công tại nước này trước thềm cuộc trưng cầu ý dân sửa đổi.
Hiến pháp vào ngày 16 tháng 6 tới.
Cả 7 người bị Thổ Nhĩ Kỳ bắt giữ bị cáo buộc đang lên kế hoạch tiến hành.
Các vụ tấn công gây bất ổn trước thêm cuộc trưng cầu ý dân sắp tới.
Trong số những người bị bắt giữ có 4 công dân Thổ Nhĩ Kỳ, 2 người Syri và một người Tajikistan.
Hai người Thổ Nhĩ Kỳ trong số này được cho là đã gia nhập hàng ngũ tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo.
Tự xưng. Cả 7 người này đều đang lên kế hoạch tiến hành các vụ tấn công gây bất ổn.
Tại Thổ Nhĩ Kỳ trước thêm cuộc trưng cầu ý dân sắp tới.
Thổ Nhĩ Kỳ sẽ tiến hành cuộc trưng cầu ý dân vào ngày 16 tháng 4 tới về cải cách hiến pháp.
Với mục tiêu chuyển từ quốc gia theo chế độ nghị viện sang chế độ tập trung quyền lực.
Cho Tổng thống. Hiện tại, an ninh Thổ Nhĩ Kỳ đã được thắt chặt để chuẩn bị cho sự kiện này.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.